Còn tại tỉnh Lạng Sơn, Công an thành phố Lạng Sơn đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Lăng Tiến Cầu.
Sinh năm 1976, trú tại thành phố Lạng Sơn để điều tra về hành vi giết người.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Cầu khai nhận do mâu thuẫn gia đình nên Cầu và vợ là chị Tô Kim Phượng.
Sinh năm 1979 đã ly thân hơn một năm trước.
Vào hồi 15 h ngày 25 tháng 10 năm 2015, tại quán gội đầu do chị Phượng làm chủ.
Cầu đã có hành vi dùng xăng đổ lên người vợ và châm lửa thiêu, khiến chị Phượng bị bỏng nặng toàn thân.
Với tỷ lệ bỏng trên 60% cơ thể.
Ngày 26 tháng 10, đối tượng Cầu đã đến cơ quan công an đầu thú.